Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Cục Báo chí Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Tổ chức hội nghị tập huấn tuyên truyền chính sách pháp luật bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Tại hội nghị, ngoài việc truyền đạt những kiến thức cơ bản của pháp luật về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Các chuyên gia còn góp ý cách đưa tin, viết bài tuyên truyền về pháp luật bảo hiểm để bạn đọc tiếp nhận có hiệu quả.
Nâng cao nhận thức vai trò của các loại bảo hiểm đối với cuộc sống và an sinh xã hội.
Tuyên truyền biểu dương gương người tốt việc tốt trong thực hiện chế độ chính sách bảo hiểm.
Kịp thời phê phán những hành vi tiêu cực, cố tình vi phạm luật bảo hiểm xã hội, luật bảo hiểm y tế.
Góp phần hạn chế, ngăn chặn, phòng ngừa tình trạng nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế để bảo vệ quyền lợi của người lao động.